Chuyển sang tin tức an ninh trở tự, ngày 18 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn.
Tp hcm đã lập hồ sơ bàn giao vụ án mạng xảy ra trên địa bàn cho Công an tp hcm điều tra theo thẩm quyền.
Rạng sáng ngày 18 tháng 3, hai nhóm thanh niên với hơn 10 người cầm các loại hung khí đuổi chém nhau.
Tại khu vực đường Trần Văn Mười, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Hiện trường có hai người bị thương, được người trong nhóm đưa đi cấp cứu, tuy nhiên sau đó một người đã tử vong.
Công an xã Xuân Thới Thượng phối hợp với công an huyện Hóc Môn và các đơn vị liên quan đã khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai, đồng thời thu giữ một số tăng vật có liên quan để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Và hiện cơ quan công an đã xác định được các thành viên thuộc cả hai nhóm.
Một tụ điểm phức tạp về ma túy vừa được các lực lượng phối hợp công an tỉnh Thái Bình triệt xóa.
Bắt giữ một đối tượng và thu gần 500 gram ma túy các loại. Tối ngày 17 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang Ngô Thị Bình có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 300.
một tụ điểm phức tạp về ma túy vừa được các lực lượng phối hợp
Chuyên trộm cắp tài sản trong cốp xe máy, ổ nhóm 4 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt giữ.
Ngay sau khi Dương Thị Minh Thanh và Trần Văn Quý cùng chú tại thành phố Huế gian cảnh để móc trộm túi xách.
Bên trong có 2,1 triệu đồng và một chỉ vàng của một nạn nhân.
Tổ công tác đội hình sự công an tp Huế và công an phường Đông Ba đã mật phục bắt giữ.
Quá trình điều tra mở rộng, Thanh và Quý khai nhận.
Móc trộm cắp xe, hai đối tượng cùng với Nguyễn Thị Bé và Trần Đình Phong cùng chú tại thành phố Huế.
Còn gây ra ba vụ trộm cắp tài sản khác, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Thanh, riêng Quý, Bé và Phong cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.
Một tụ điểm phức tạp về ma túy vừa được các lực lượng phối hợp Công an tỉnh Thái Bình triệt xóa.
Bắt giữ một đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 500 gram ma túy các loại.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 3, lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Thị Bình có hành vi bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 320 gram ma túy các loại.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Bình, tổ công tác tiếp tục thu giữ hơn 140 gram ma túy.
Đây là tụ điểm ma túy phức tạp, đối tượng bán ma túy qua khe cửa được khóa chắc chắn.
Và trong nhà lắp đặt camera giám sát, khi phát hiện có lực lượng chức năng sẽ nhanh chóng tiêu hủy tăng vật.
Mua bán trái phép chất ma túy, 5 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bản án đích đáng.
Theo cáo trạng, Trần Thị Kim Thảo, 39 tuổi, Nguyễn Văn Thuận, 28 tuổi, Nguyễn Văn Sự, 29 tuổi.
Trần Thanh Dương, 32 tuổi và Lê Thanh Bình, 28 tuổi. Các bị cáo đều nghiện ma túy.
Từ tháng 6 năm 2020 đến ngày 7 tháng 8 năm 2020, bị cáo Thảo đã 3 lần nhận tổng cộng 150 gram ma túy.
Từ một đối tượng khác, sau đó giao cho chồng Hờ là Thuận phân chia ma túy bán cho ba bị cáo còn lại để bán lẻ cho con nghiện.
Đến ngày 7 tháng 8, các đối tượng đều bị công an phát hiện và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 2 năm 6 tháng đến 18 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An vừa bắt giữ hai đối tượng dùng bình xịt hơi cay.
Tấn công nạn nhân để cướp điện thoại di động.
Các đối tượng là Nguyễn Đức Thắng và Trần Hoàng Phúc cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã dùng bình xịt hơi cay tấn công nhóm ba thanh niên, lấy hai điện thoại di động.
Rồi tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức ra quyết định khởi tố bị can hai đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi chắn đã bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Mỹ Hào, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào bắt quả tang.
Lực lượng công an thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng hơn 60 triệu đồng cùng các vật chứng có liên quan.
Các đối tượng đều trú tại thị xã Mỹ Hào.
Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã làm rõ thêm 5 đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, tối qua không gian đi bộ khu vực Hồ Gươm và các không gian đi bộ trong khu phố cổ Hà Nội đã hoạt động trở lại sau gần 10 tháng đóng cửa do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Thời gian thức giấc đúng vào thời điểm Việt Nam mở cửa hoàn toàn mọi hoạt động du lịch.
Tấp nập, đông vui, nhưng công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn phòng chống dịch vẫn được đặc biệt lưu tâm.
Đây là điểm đến được nhiều người dân và du khách tìm đến trong những dịp cuối tuần.
Và không khí cũng như công tác phòng chống dịch tại đây được diễn ra như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của chúng tôi.
Hôm nay thì tôi cảm thấy rất là vui bởi vì sau một thời gian dài nghỉ dịch ý, các cháu nhỏ thì đều ở trong nhà.
Hôm nay thì dịp cuối tuần thì cho các cháu lên đây chơi để xem cái khung cảnh ở trên này.
Lên đây thì thấy rằng là lực lượng chức năng cũng đang hỗ trợ rất là tốt, cho nên là mình cảm thấy rất là vui và muốn là cho con vào kia để ăn kem.
Được tin mở lại.
Phố đi bộ thì mình cũng rất là mừng.
Và cái quan trọng nhất là mình thấy tất cả mọi người đều có một cái ý thức rất là cao.
Các cán bộ đi nhắc nhở rồi là người dân khẩu trang rồi là có khoảng cách.
Hiện nay, tỷ lệ tiêm vaccine của người dân trên địa bàn thành phố đã đạt mức cao.
Cùng với đó, các hoạt động khôi phục du lịch, phát triển kinh tế đã được tổ chức trở lại.
Mặt khác, không gian phố đi bộ là không gian mở nên nguy cơ lây nhiễm cũng thấp hơn.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn linh hoạt, đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Và cũng được sự đồng ý của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sau gần một năm tạm dừng hoạt động thì hôm nay quận Hoàn Kiếm chính thức mở lại các không gian đi bộ trên địa bàn quận.
Và chúng tôi cho rằng đây là một cái chủ trương để chúng ta thu hút các cái khách du lịch.
Sau một thời gian mà chúng ta phải tạm dừng đón khách.
Và cùng với đó cũng sẽ giúp cho cái việc thúc đẩy cái phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô và thành phố.
Việc mở cửa phố đi bộ là một trong những hoạt động quan trọng để từng bước phục hồi ngành du lịch thủ đô.
Tiến tới mở cửa toàn bộ hoạt động du lịch trở lại bình thường.